Đến hẹn lại lên, Nam Đàn đã trở thành quê chung để vào dịp 19 tháng 5 kỷ niệm sinh nhật người.
Khắp mọi miền đất nước tấp nập những đoàn du khách lại náo nức hành hương về làng sen với tâm nguyện thành kính nhớ Bác khôn nguôi.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân tại Nghệ An dịp kỷ niệm 127 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh ở khu di tích Kim Liên.
Trong dòng người hành hương về thăm quê Bác là những đoàn cán bộ nhân dân đến từ khắp mọi miền đất nước.
Trong đó có hàng trăm em học sinh từ khắp nơi trong cả nước được nhà trường.
Phụ huynh tổ chức đi tham quan quê Bác.
Đây chính là nguồn động viên để các em cố gắng học tập tốt và xứng đáng là người đội viên tốt, cháu ngoan Bác Hồ.
Đến với khu di tích Kim Liên những ngày này không chỉ riêng khách trong nước mà còn có nhiều đoàn khách nước ngoài.
Trường Đại học Hà Tĩnh đã dẫn hơn 200 sinh viên đang học tập tại trường hành hương về thăm quê hương Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Hôm nay chúng em rất vui được lại tham quan về quê hương của Bác Hồ.
Làm cho chúng em hiểu.
Biết thêm được cuộc đời, sự nghiệp của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trường Đại học Hà Tĩnh chúng tôi về đây là đi thực tế chương trình tại quê hương Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Khi chúng tôi đến đây thì chúng tôi là người Việt Nam, còn các em lưu học sinh Lào.
Nhưng các em cũng rất hiểu được cái giá trị tinh thần về sự nghiệp, về cuộc đời của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và chúng tôi mong là sau này là sẽ có nhiều cơ hội để đưa các em đến đây nữa.
Cán bộ thuyết minh của khu di tích Kim Liên những ngày này không ngớt tiếp những đoàn khách.
Tuy vất vả nhưng các chị đã quên hết mệt nhọc với giọng thuyết minh truyền cảm.
Đã làm cho nhiều du khách bồi hồi xúc động khi được nghe kể chuyện về Bác Hồ.
Trong những ngày tháng năm lịch sử, trong khi mà quê hương chúng ta đang chuẩn bị kỷ niệm 127 năm sinh nhật của Bác Hồ.
Thì đối với thuyết minh viên của chúng em cũng như là toàn bộ khu di tích Kim Liên.
Chúng em đã chuẩn bị cho mình.
Rất là nhiều thứ.
Bởi vì là đối với mỗi một du khách về thăm quê hương của Bác Hồ.
Nhất là trong dịp tháng 5 thì là ai cũng bồi hồi nhớ Bác.
Nam Đàn không chỉ phấn đấu trở thành huyện nông thôn mới.
Mà đang hướng trở thành trung tâm du lịch của cả nước để đón du khách về quê hương Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Một cách trọng thị và mến khách nhất.
Do vậy, Nam Đàn cần nâng cao nhận thức của mỗi người dân.
Cùng tham gia xây dựng và phát huy giá trị của khu di tích.
Những cán bộ làm việc tại khu di tích Kim Liên.
Từ cán bộ bảo vệ cho đến bảo quản và cán bộ thuyết minh.
Khi đón tiếp khách đều trở thành chuyên nghiệp.
Thường xuyên chú trọng công tác là vệ sinh môi trường cảnh quan.
Luôn được sạch đẹp.
Thường xuyên đảm bảo an toàn tuyệt đối cho du khách.
Và tài liệu hiện vật gắn với Chủ tịch Hồ Chí Minh và gia đình của người tại quê hương.
Theo ban quản lý khu di tích Kim Liên, dịp kỷ niệm 127 năm ngày sinh nhật Bác.
Lượng du khách đến khu di tích lịch sử văn hóa quốc gia Kim Liên bình quân mỗi ngày có hàng trăm đoàn.
Đến tham quan với khoảng từ 3 đến 5 lượt du khách về thăm quê Bác.